Vì thế mà khả năng gây mưa của nó đến miền Trung không còn. Trong ngày hôm nay, tình trạng mây nhiều ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi chỉ còn duy trì trong buổi sáng.
Đến trưa và chiều thì gần như là cả miền Trung chuyển nắng.
Nên nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh thành miền Trung đều có xu hướng tăng nhẹ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế mức nhiệt cao nhất sẽ giao động trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định, nhiệt độ trong khoảng từ 26 đến 28 độ.
Trong khi ở các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ hôm nay nhiệt độ cũng sẽ tăng nhẹ.
Cả hai khu vực này đều không mưa, trời có nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên sẽ giữ ở ngưỡng từ 27 đến 29 độ.
Trong khi đó khu vực Nam Bộ nhiệt độ giao động trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, vùng biển ngoài khơi.
Các tỉnh từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, phía tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét, biển động, có mưa rông, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Với khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, biển động nhẹ và không có mưa.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.